Trước diễn biến phức tạp của áp thấp nhiệt đới và có khả năng mạnh lên thành bão.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ninh có thông báo về việc tạm ngừng cấp phép.
Cho các phương tiện du lịch biển lưu trú qua đêm tại các điểm du lịch trên biển từ giờ ngày hai tháng 8.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh đề nghị Sở Giao thông Vận tải.
Cảng vụ đường thủy nội địa và Ủy ban nhân dân các địa phương ven biển tạm ngừng cấp phép cho các phương tiện thủy ra khơi.
Có thể xem xét cho phép các tàu được chạy từ các tuyến đảo về đất liền tránh trú và kết thúc công việc này trước 21 h ngày 1 tháng 8.
Tạm ngừng cấp phép cho các phương tiện du lịch biển lưu trú qua đêm tại các điểm du lịch trên biển.
Quảng Ninh có 487 tàu du lịch trên Vịnh Hạ Long. Đến thời điểm này, lượng khách ở các tuyến đảo đã trở về bờ an toàn.